Thưa quý vị, trong những ngày qua, theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ cho biết,
Triều cường trên hệ thống sông Sài Gòn Đồng Nai đã lên cao và đạt đỉnh ở mức 1,72 m.
Mực nước này đã vượt đến triều cường 1,771 m của năm 2000.
Trước tình trạng triều cường dâng cao thì việc đi lại cũng như sinh hoạt.
Của nhiều hộ dân tại một khu vực đã bị ảnh hưởng, ghi nhận tại quận 7, thành phố Hồ.
Ghi nhận tại tuyến đường Trần Xuân Soạn, đoạn dưới chân cầu Tân Thuận 2.
Đoạn thuộc phường Tân Thuận Tây, quận 7, tp hcm.
Từ lâu, đây là vị trí được biết đến thường xuyên xảy ra tình trạng ngập úng.
Mỗi khi triều cường dâng cao.
Nguyên nhân, đây là vùng trũng thấp, lại không có hệ thống van ngăn triều.
Nên nước sông dễ dàng tràn vào.
Nước ngập úng không chỉ gây khó khăn cho các phương tiện đi lại.
Mà hoạt động kinh doanh tại đây cũng bị ảnh hưởng.
Ngập quá nên đơn áp đồ không có chạy.
Đơn mi min đồ là coi như nó phá áp hết trơn.
Nửa bánh xe là không có chạy được.
Nên cũng không buôn bán được, phải đóng cửa.
Sóng nó đánh chập chờn chập chờn chập chờn lên được khoảng 5 tấc nước.
Làm sao buôn bán gì được. Nên thành thử phải dẹp sớm thôi.

6 giờ thì những làn nước đầu tiên tràn lên mặt đường.
Và sau 2 tiếng đến 18 giờ thì nước triều cường đã bao trùm tất cả mặt đường như thế này.
Thường xuyên bị nước triều cường dâng tràn vào nhà.
Nhiều hộ gia đình đã chủ động nâng nền.
Tuy nhiên, những hộ chưa có điều kiện thì vẫn phải vật lộn.
Với những con sóng nước.
Để không bị nước làm hư hỏng đồ đạc trong nhà.
Những viên gạch đã trở nên hữu dụng hơn.
Đối với gia đình bà Trịnh Múi Tự.
Bây giờ nó ngập quá vô nhà tôi.
Nhà cửa hư hết rồi.
Đó, mỗi lần kê ba bốn cục gạch hư hết trơn rồi.
Giờ không biết làm sao.
Bây giờ tôi già rồi, tôi mới làm gì buôn bán cũng không được.
Giờ mong nhà nước làm sao sửa con đường này nè.
Cho nó đừng ngập vô nhà tôi nữa.
Vô nhà ngập quá nó.
Theo số liệu thực đo của Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam.
Đỉnh triều cường tối ngày 7 tháng 11 là 1,67 m.
Sau đó, từ ngày 8 tháng 11.
Mức nước vẫn có thể gây ngập.
Ở một số tuyến đường trũng thấp ở tp hcm.
Và có thể kéo dài đến ngày 11 tháng 11 mới chấm dứt.